Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đang tiếp tục điều tra vụ việc một đối tượng đổ xăng lên người vợ cũ rồi châm lửa đốt.
Khiến hai người bị bỏng nặng để làm rõ về hành vi giết người.
Đối tượng gây ra vụ việc trên là Phạm Đoàn Phong Phú, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 1 tháng 2, Phú mang theo một can xăng khoảng 5 lít.
Rồi đến tìm vợ cũ là chị Nguyễn Thị Thu Hà, chú cùng phường.
Tại đây Phú đã đổ xăng lên người vợ cũ rồi dùng bật lửa đốt làm nạn nhân bốc cháy và cháy lan sang người Phú.
Phát hiện vụ việc, người dân xung quanh tới dập lửa và đưa cả hai đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên để cấp cứu.
Tuy nhiên, do bị bỏng quá nặng nên cả hai người sau đó được chuyển xuống bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm để điều trị.
Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên vừa phối hợp với công an xã Đoàn Đào, huyện Phù Cừ.
Phát hiện bắt quả tang tại nhà Phí Tiến Công, trú tại thôn Khả Duy, xã Đào Đoàn, huyện Phù Cừ về hành vi đánh bạc.
Tại thời điểm kiểm tra có 6 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đánh bạc ba cây ăn tiền gồm Phí Tiến Công, Phí Tiến Hợi, Phí Tiến Kỷ, Nguyễn Văn Minh, Nguyễn Văn Hưởng và Lê Huy Phú.
Lực lượng công an thu giữ tại chiếu bạc và trên người số tiền gần 12 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định ngoài các đối tượng trên còn có Nguyễn Xuân Bảo, trú tại thôn Khả Duy cùng tham gia.
Ngày 30 tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cừ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng trên về tội đánh bạc, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bất ngờ kiểm tra vũ trường New Phương Đông vào 0 giờ ngày 31 tháng 1, Công an quận Hải Châu đã phát hiện nhiều vi phạm liên quan đến ma túy.
Đây được coi là vũ trường lớn nhất của thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 đối tượng có hành vi tàng trữ hơn 30 viên ma túy tổng hợp, hai gói ketamin.
Xét nghiệm ngẫu nhiên hàng trăm khách tại vũ trường New Phương Đông đã phát hiện 64 người dương tính với ma túy.
Công an quận Hải Châu đã quyết định tạm giữ hình sự nhóm 4 đối tượng về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy do Võ Ngọc Phi, chú tỉnh Quảng Nam cầm đầu.
Công an quận Hải Châu đang tiếp tục điều tra làm rõ đường dây mua bán, tàng trữ chất ma túy tại vũ trường lớn nhất của Đà Nẵng này.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã đồng loạt ra quân, triển khai quyết liệt hiệu quả đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đó chú trọng vào xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nhân dân chấp hành nghiêm quy định đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tăng cường lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, lập nhiều tổ công tác vừa tuần tra lưu động, vừa lập chốt cố định để kiểm tra nồng độ cồn là những phương án đang được Công an tỉnh Bắc Ninh tích cực triển khai trong những ngày đầu năm mới. Tập trung vào kiểm tra các cái loại xe quá khổ, quá tải, chạy quá tốc độ, đặc biệt là xử lý các xe nồng độ cồn. Hiện nay là 8 huyện thành phố đều triển khai đồng loạt và ý thức người dân dần dần đi vào các.
Có thể thấy, phần lớn người tham gia giao thông đã chấp hành nghiêm các quy định về nồng độ cồn và đồng tình ủng hộ với công tác kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn của lực lượng công an.
Nhất là mình không uống rượu bia lái xe thì nó sẽ thứ nhất là an toàn cho mình, thứ hai là an toàn cho tất cả mọi người khác.
Quá trình làm nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ kết hợp tuyên truyền, nhắc nhở các lái xe nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ, không uống rượu, bia, sử dụng các chất kích thích khi tham gia giao thông.
Kết quả từ ngày 23 tháng 1 năm 2023 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã kiểm tra đo nồng độ cồn đối với hàng trăm trường hợp điều khiển xe ô tô, mô tô, xe máy.
Qua đó đã phát hiện lập biên bản xử lý 271 trường hợp điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Phòng Cảnh sát giao thông cũng như là công an các địa phương trong toàn tỉnh sẽ tiếp tục huy động tối đa lực lượng, bố trí các phương tiện để tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn cũng như là xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ, đảm bảo người dân vui hội xuân cũng như là tham gia các lễ hội trong địa bàn toàn tỉnh một cách an toàn, tham gia giao thông an toàn và trật tự an toàn giao thông đảm bảo thông suốt trên địa bàn tỉnh.
Với sự vào cuộc quyết liệt, hiệu quả từ lực lượng chức năng trong việc xử lý vi phạm liên quan đến nồng độ cồn, bước đầu tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh đã cơ bản ổn định, tai nạn giao thông giảm cả 3 tiêu chí.
Thời gian tới, để tiếp tục thực hiện tốt các nhiệm vụ giải pháp, góp phần kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông, ngoài sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông, công an tỉnh, đòi hỏi cần có sự phối hợp vào cuộc quyết liệt của các ban ngành, đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Đặc biệt, ý thức chấp hành của người tham gia giao thông vẫn là yếu tố quan trọng nhất.
Theo đó, mỗi người dân khi tham gia giao thông cần chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, đã uống rượu bia tuyệt đối không tham gia giao thông, tuân thủ tốt các yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Tại xã biên giới A San, huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam, 5 ngôi nhà chính cùng 3 nhà bếp của người dân đã bị lửa thiêu rụi hoàn toàn vào rạng sáng nay mùng 2 tháng 2.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Thời điểm này người dân phát hiện một nhà dân ở thôn A Râng bốc cháy lớn, ngọn lửa sau đó cháy lan sang bốn ngôi nhà bên cạnh.
Ngay sau khi phát hiện ngọn lửa bùng phát, người dân trong nhà kịp thời chạy thoát ra ngoài an toàn, nhưng toàn bộ tài sản trong 5 ngôi nhà bị thiêu rụi.
Nhận được thông tin, chính quyền xã A San cùng cơ quan chức năng của huyện Tây Giang đã khẩn trương có mặt tại hiện trường để tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, những ngôi nhà trên sát nhau đa số làm bằng vật liệu dễ cháy và khó dập lửa.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do thời tiết lạnh nên người dân ở đây sưởi ấm bằng cách đốt củi, lửa bùng phát gây ra vụ cháy.
Để giúp bà con khắc phục hậu quả và ổn định cuộc sống, chính quyền và các lực lượng chức năng đang tích cực hỗ trợ vật chất tinh thần cho đông đảo người dân nơi đây.
Và tiếp tục là một vụ cháy vào rạng sáng nay hai tháng 2.
Một kho cỏ nhân tạo ở ấp Mới 2, xã Trung Chánh, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh bốc cháy dữ dội.
Vụ hỏa hoạn khiến cho cả khu vực bị mất điện.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng.
Ngọn lửa lớn đã lan nhanh bốc cháy dữ dội tạo nên một cột khói cao hàng chục mét.
Phát hiện ra đám cháy, người dân địa phương đã cùng nhau dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Đến gần 8 giờ sáng, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Hai doanh nghiệp thải bụi vượt quá quy chuẩn vừa bị xử phạt hành chính và đình chỉ hoạt động tạm thời về hành vi trên.
Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa ra quyết định xử phạt Công ty Cổ phần Công nghệ Môi trường An Sinh.
Có trụ sở chính ở thôn Phong Lâm, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Và đình chỉ hoạt động của lò đốt chất thải trong 3 tháng 23 ngày.
Công ty này đã có hành vi vi phạm thải bụi, khí thải vượt quy chuẩn kỹ thuật từ 1,1 đến dưới 1,5 lần.
Còn công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị tp Hcm có trụ sở chính ở phường Tân Định, tp Hcm.
Bị phạt trên 1,44 tỷ đồng và đình chỉ hoạt động lò đốt chất thải có thông số khí thải vượt quy chuẩn kỹ thuật trong thời hạn 4 tháng 15 ngày. Thưa quý vị, là một mảnh đất với nhiều danh lam thắng cảnh, khu di tích.